Kính chào và mời quý vị cùng cập nhật tin tức với bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin mới nhất liên quan tới vụ phát hiện tứ chi người bị đốt cháy trong túi xách ở tỉnh Bình Dương.
Sau gần 2 tuần tiếp nhận, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Đến thời điểm này, Công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận được hơn 100 tin báo có liên quan tới vụ án.
Tuy nhiên, các nguồn tin báo này đều chưa trùng khớp với quá trình điều tra.
Giám định pháp y khẳng định tứ chi được phát hiện ở trong túi xách này là của một nam giới trên 18 tuổi.
Cao khoảng từ 1m68 đến 1m70, mất tích trước ngày 16 tháng 5.
Từ những tài liệu vật chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra theo quy định.
Tích cực điều tra trong đêm, vào lúc 6 giờ 30 phút sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ cướp tiệm vàng tại huyện Kim Thành.
Hai đối tượng này là Nguyễn Văn Doanh và Lương Văn Đạt, trú tại thành phố Hải Phòng.
Bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà của Đạt.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày bảy tháng 6, hai đối tượng này đi xe máy chưa rõ biển số.
Đội mũ bảo hiểm đến cửa hàng vàng, dùng búa đập vỡ tủ kính rồi cướp đi nhiều tài sản.
Phát hiện sự việc, chủ cửa hàng cùng với con trai đã chạy tới ngăn cản.
Thì một trong hai thanh niên này đã dùng súng bắn trả khiến cho anh Nguyễn Đăng Ninh.
Là con trai của chủ tiệm vàng bị thương ở bụng.
Ngay sau đó, hai thanh niên đã để lại xe máy và bỏ chạy.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo lực lượng chức năng phá án.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, sau hơn nửa tháng truy xét, ngày.
Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản.
Trị giá gần 1 tỷ đồng tại một hiệu cầm đồ trên địa bàn.
Đối tượng là Hồ Đức Nhị, trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhị, ban chuyên án đã thu giữ được nhiều tăng vật có liên quan.
Gồm một bình khò để phá khung cửa sắt, 60 điện thoại di động các loại.
Dây chuyền lắc tay và nhẫn vàng các loại.
Tại cơ quan công an, Nhị đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tiếp theo là thông tin truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan.
Sinh năm 1974.
Về tội giết người.
Bên cạnh đó, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Năm.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi một
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đối tượng Đặng Thanh Duyên.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.